Quá trình điều tra mở rộng vụ án giả mạo trong công tác và nhận hối lộ tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8902S và 8905D.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã khởi tố, bắt giam thêm hai bị can.
Mở rộng điều tra vụ án xác định từ ngày 7 tháng 4 năm 2020 đến ngày 27 tháng 4 năm 2020.
Các cá nhân gồm Nguyễn Trung Hiếu, Phó Giám đốc trạm 8905D, nguyên là đăng kiểm viên bậc cao, trạm 8902S.
Cao Xuân Sang, đăng kiểm viên bậc cao, trạm 8902S và bị can Nguyễn Thanh Sơn, giám đốc trạm 8905D.
nguyên là đăng kiểm viên bậc cao, phó giám đốc trạm 8902S.
Trong quá trình tham gia dây chuyền kiểm định đối với một số xe ô tô tải đã bỏ qua các lỗi vi phạm thuộc lỗi khiếm khuyết.
Hư hỏng quan trọng, có thể gây mất an toàn kỹ thuật, ô nhiễm môi trường khi xe cơ giới tham gia giao thông.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Trung Hiếu và Cao Xuân Sang về tội giả mạo trong công tác và tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.